Đường Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn, bị cướp giật vào đêm 27 tháng 4 khi đang ngồi trong một quán ăn vỉa hè đường Nguyễn Du, thành phố Quy Nhơn. Vừa bấm điện thoại xong để điện thoại trên bàn thì có hai đối tượng từ phía sau đến quán hỏi là có gì ở đây không mà. Rồi trong lúc không ai để ý thì nó giật điện thoại của em rồi đi mất. Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, Công an thành phố Quy Nhơn đã huy động toàn bộ trinh sát và điều tra viên.
Phối hợp với công an các phường xã.
Trương giả soát đối tượng nghi vấn và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ cần thiết để truy bắt đối tượng.
Chúng tôi đã áp dụng các biện pháp, trong đó có công tác phát động quần chúng, rồi các biện pháp nghiệp vụ.
Và đặc biệt là công tác trinh sát trước cái bằng chứng hết sức thiết thực và cái tài liệu của cơ quan công an đưa ra.
Thì đối tượng đã khuất phục và khai nhận.
Hai đối tượng cướp giật bị bắt là Nguyễn Út, 30 tuổi, ở xã Xuân Hòa, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Cùng cháu ruột là Nguyễn Ngọc Tâm, 13 tuổi, ở cùng địa phương. Út và Tâm từ tỉnh Phú Yên ra Bình Định chơi.
Để có tiền tiêu xài, Út bảo Tâm điều khiển xe máy đứng chờ sẵn, còn mình thì trực tiếp cướp giật rồi cùng tẩu thoát.
Khi chúng vừa điều khiển xe máy biển số 78D1 04420 mang tài sản cướp được về đến Phú Yên.
Thì đã bị công an thành phố Quy Nhơn bắt giữ.
Từ Phú Yên ra đi mua đồ, mua xe, rồi vòng lại đi uống nước mía, chạy đảo ba vòng bốn ba vòng.
Là quăng lại là vô kiếm cớ hỏi là phải có anh Duyên ở nhà không.
Mới đầu mấy con chủ quán là nói là anh Duyên về quê chưa về, rồi mới đột nhập là ép sát tới giật điện thoại trên bàn.
Theo tài liệu của Công an Quy Nhơn, Nguyễn Út là nghi can của ít nhất 5 vụ cướp giật tài sản với thủ đoạn tương tự.
Hiện cơ quan chức năng đã trao trả lại tài sản bị cướp giật cho những người bị hại.
Và đang tiếp tục củng cố hồ sơ để điều tra mở rộng vụ án.

Một cơ sở sản xuất thuốc bảo vệ thực vật không phép với quy mô lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang phối hợp công an thành phố Long Xuyên.
Và thanh tra Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiểm tra phát hiện.
Tiến hành khám xét khẩn cấp ngôi nhà 1046/53 đường Võ Văn Hoài, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng chức năng thu giữ trên 2.000 sản phẩm dạng gói, chai và hộp.
Mang nhiều nhãn hiệu không có trong danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sản xuất, lưu hành tại Việt Nam.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện và thu giữ trên 20 kg tem nhãn.
Cùng các trang thiết bị dùng để pha chế, in ấn, đóng gói và nhiều tăng vật liên quan khác.
Theo điều tra ban đầu, địa điểm trên do Cao Quốc Tuấn trú tại tp Hồ Chí Minh thuê để làm kho chứa hàng và sản xuất.
Để thực hiện, Tuấn đã thuê Lê Huỳnh Trung Kiến đi lấy nguyên liệu hàng hóa được chuyển về qua đường ô tô.
Sau đó về pha chế đóng gói rồi mang đi tiêu thụ tại các đại lý bán thuốc bảo vệ thực vật.
Trên địa bàn hai tỉnh An Giang và Đồng Tháp.
Trong những năm gần đây, lợi dụng việc giao thông đi lại thuận lợi.
Một số đối tượng đã vận chuyển hàng nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, xâm nhập vào địa bàn.
Đòi hỏi lực lượng chức năng của tỉnh Cà Mau phải tăng cường nhiều biện pháp.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Từ đầu năm 2016 đến nay, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện.
Và xử lý 49 vụ hàng nhập lậu, hàng giả có liên quan đến 58 đối tượng.
Qua đó ra quyết định xử phạt, tịch thu hàng hóa, phát mãi, sung vào công quỹ nhà nước trên 600 triệu đồng.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm về lĩnh vực này vẫn còn diễn biến phức tạp.